Sau khi biểu quyết thông qua nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước năm 2018 với đa số các đại biểu tán thành.
Quốc hội đã thảo luận tại hội trường về báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường hỗ trợ, tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân chủ trì phiên họp.
Trong phiên thảo luận sáng nay, chung quanh báo cáo nghiên cứu khả thi dự án thu hồi đất, bồi thường, hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Các đại biểu cho rằng việc đền bù giải phóng mặt bằng là vấn đề hết sức nhạy cảm, cần phải có sự thận trọng.
Nhưng bên cạnh đó cũng cần bảo đảm ổn định cuộc sống và sản xuất của các hộ dân.
Cũng như phải tính toán cụ thể, chi tiết tổng mức bồi thường tái định cư cho người dân một cách phù hợp nhất.
Nếu thực hiện không tốt thì đây sẽ là nguyên nhân gây ra những khiếu kiện khi thực hiện giải phóng mặt bằng, đền bù tái định cư.
Thứ nhất, đối với các vùng đang quy hoạch và đầu tư phát triển mới.
Giá quyền sử dụng đất trên thị trường.
Sẽ thay đổi hàng ngày.
Trong khi 4.727 hộ khu tái định cư Lộc An, Bình Sơn đã được nhận đền bù di dời.
đã định cư xong trong giai đoạn hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thì 469 hộ khu Bình Sơn đến 2020 mới thực hiện di rời tái định cư.
Và khi đó giá đất trên thị trường đã thay đổi rất nhiều.
Vậy thì khi đó chúng ta sẽ thực hiện đền bù bồi thường cho những hộ này.
Theo giá trên thị trường hay giá của những người đã nhận ở giai đoạn trước.
Công tác.
Cho rằng vẫn còn một số vấn đề quan trọng cần phải tính toán thêm.
Để dự án được thực hiện một cách thuận lợi.
Hạn chế tối đa những vấn đề có thể phát sinh.
Các đại biểu nêu ý kiến.
Một về tài chính, dự án thu hồi đất bồi thường hỗ trợ tái định cư cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Liên tục tăng sau mỗi lần báo cáo, ban đầu Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Báo cáo giải phóng mặt bằng có hơn 13 nghìn tỷ đồng.
Sau đó lại báo cáo hơn 18 nghìn tỷ đồng.
Và đến giờ chính phủ báo cáo là hơn 23.000 tỷ đồng.
Mà đây chỉ là con số ước tính, đến lúc thực tế triển khai có tiếp tục tăng lên nữa hay không.
Ngoài ra, Chính phủ dự kiến dự phòng 10% cho dự án có đủ để giải quyết những vấn đề phát sinh hay không?
Nhiều hạng mục dự toán có giá trị lớn trong báo cáo của Chính phủ là ước tính.
Còn thiếu cơ sở tính toán, báo cáo chưa xử lý việc chi phí đền bù sẽ thay đổi theo thời gian từng năm.
Vấn đề tái lấn chiếm đất đai đã được rất nhiều các đại biểu thảo luận ở tổ.
Và bản thân tôi cũng có cái ý kiến vấn đề này.
Và tôi cho rằng cái việc mà làm thế nào để chống tái lấn chiếm là vấn đề hết sức quan trọng.
Từ khi có nghị quyết cho đến nay đã có rất nhiều cái hộ đã nhảy dù vào rồi.
Và hiện nay các đại biểu cũng đã phát biểu trước là Quốc hội hôm nay.
Là chúng ta đã phải bồi thường tái định cư cho cả những cái hộ đã nhảy dù.
Nhưng mà tôi lo nhất là khi chúng ta thu hồi và sau đó lại tiếp tục tái lấn chiếm.
Thì đấy mới là cái ghê gớm và rất khó giải quyết.
Và tôi chắc chắn là cái tòa.
Án của Long Thành này sẽ không đủ cái năng lực để mà giải quyết các cái vụ kiện.
Bởi vì các vụ kiện này sẽ rất nhiều.
Dự án quy hoạch cảng hàng không quốc tế Long Thành được Thủ tướng Chính phủ phê duyệt đến nay đã 12 năm.
Các đại biểu ủng hộ việc sớm thúc đẩy công trình này đi vào thực tế.
Tuy nhiên, các đại biểu cũng lưu ý trong nghị quyết của Quốc hội về dự án này.
Cần nêu rõ yếu tố giám sát việc thực thi vì thực tế đã có nhiều dự án lớn đầu chuột đuôi voi.
tức là khi báo cáo thì rất nhiều dự án đã được thực thi
Đơn giản nhưng lúc thực thi dự án lại rất phức tạp, phát sinh nhiều mâu thuẫn không tính toán được trước.
Tạo bức xúc trong nhân dân.
Vì thế, cần có cơ chế giám sát thật chặt chẽ việc thực thi để mang lại niềm tin cho người dân.